Sẽ xuất cấp gần 400 tấn gạo từ nguồn dự trữ của quốc gia để cứu đói cho người dân tỉnh Thanh Hóa vừa hứng chịu thiên tai.
Đây là quyết định do Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ vừa ký.
Cụ thể, Phó Thủ tướng giao Bộ Tài chính xuất cấp 385 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia, hỗ trợ tỉnh Thanh Hóa cứu đói cho bà con bị ảnh hưởng do mưa bão từ ngày 30 tháng 7 đến ngày 4 tháng 8.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chịu trách nhiệm về tính chính xác của báo cáo.
Ubnd tỉnh Thanh Hóa tiếp nhận và sử dụng số gạo được cấp, bảo đảm hỗ trợ kịp thời, đúng đối tượng theo quy định.
Trước đó, do thiên tai, tỉnh Thanh Hóa đã bị thiệt hại nặng nề về người và vật chất, với tổng thiệt hại lên tới 730 tỷ đồng.